Cảnh sát Hàn Quốc đã xin lệnh bắt giữ đối với 4 cảnh sát cấp cao trong khuôn khổ cuộc điều tra về công tác ứng phó trong thảm kịch dẫm đạp tại khu phố Itaewon ở thủ đô Seoul khiến 158 người thiệt mạng.
Ông Lee Im-che, cựu cảnh sát trưởng đồn Yongsan, phụ trách quản lý khu Itaewon, hiện đang bị nghi ngờ đến hiện trường muộn, khoảng 50 phút sau khi thảm kịch xảy ra.
Ông cũng bị cáo buộc không có các biện pháp kiểm soát đám đông hiệu quả sau những cảnh báo ban đầu về tình trạng đông đúc quá mức trong thời gian diễn ra các hoạt động ăn mừng Halloween.
Nhóm điều tra cho rằng, chánh thanh tra Park Sung Min đã ra lệnh xóa báo cáo tình báo nội bộ về những cảnh báo ban đầu đối với nguy cơ xảy ra tai nạn trong dịp Halloween nhằm che đậy vụ việc.
Ngoài ra, cựu nhân viên tình báo Kim Jin Ho bị cáo buộc nhận lệnh từ ông Park Sung Min và yêu cầu cấp dưới xóa báo cáo.
Trong khi đó, Song Byung-chu, sĩ quan phụ trách giám sát khẩn cấp của quận Yongsan vào ngày xảy ra vụ giẫm đạp, bị cáo buộc đã không kịp thời báo cáo tình hình cho ông Lee Im-jae.